Dù liên tục được cảnh báo qua những vụ việc thực tế.
Tuy nhiên, nhiều nạn nhân vẫn dính cạm bẫy của chiêu trò việc nhẹ nhưng lương cao.
Tại tỉnh Cà Mau, do không có công ăn việc làm.
Nên khi nghe người quen quảng cáo về việc sang Campuchia để làm thuê.
Mỗi ngày chỉ làm 8 giờ, lương tháng từ 15 đến 20 triệu đồng.
Anh Lê Quốc Nam cùng với 4 người trong ấp đi theo người môi giới việc làm.
Cứ ngỡ sẽ được đưa sang Campuchia bằng con đường chính thức.
Thế nhưng họ đều ngỡ ngàng khi phải đi bộ băng rừng.
Xuyên đêm trên các đường mòn lối mở, hết sức nguy hiểm.
Trong đó khu tự trị của Trung Quốc là rào hàng rào lại có dây điện gài hết trơn.
Không được ra ngoài.
Ở chung tập thể một phòng có 8 người.
Mới đầu nói 8 tiếng mà qua bển làm một ngày 12 tới 13 tiếng. Có trả lương không? Dạ không.
Một tháng phải kiếm doanh thu cho nó 70 triệu.
Dụ người Việt mình nạp vô game 70 triệu một tháng.
Ngày mà nếu mà không có khách nạp thì nó bỏ đói.
Xã hội như Zalo, Facebook để thông tin quảng cáo.
Các cái việc làm.
Nhẹ hưởng mức lương cao.
Chúng cho rằng là sẽ bao ăn bao ở.
Các chi phí đi lại cho người lao động.
Để nhằm đánh vào lòng tin của người lao động.
Sau đó chúng tiến hành các cái hoạt động là.
Dụ dỗ lôi kéo lừa gạt để tổ chức trốn qua Campuchia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng trong đường dây tổ chức mua bán người trái phép sang Campuchia.